VTC News đưa tin, đối với xe máy đăng ký trước năm 2002 tại Hà Nội.
Nếu chủ nhân có nhu cầu đổi sang xe mới sẽ nhận được hỗ trợ tối đa 4 triệu đồng.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý nhất trong chương trình thí điểm đo khí thải xe mô tô.
Xe gắn máy cũ đang lưu hành trên địa bàn thành phố được Sở Tài nguyên và Môi trường.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức từ ngày 12 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11.
Chương trình này nhằm đánh giá hiện trạng phát thải của xe mô tô, xe gắn máy cũ đang lưu hành.
Trên địa bàn thành phố, thực thi các giải pháp cải thiện chất lượng không khí và quản lý giao thông hiệu quả.
Chương trình bao gồm 4 hoạt động: đo kiểm khí thải, thí điểm tiếp nhận xe mô tô, xe gắn máy cũ.
Mà người dân thải bỏ và hỗ trợ chuyển đổi sang xe máy mới. Khảo sát ý kiến người dân.
Về tác động của chính sách kiểm soát khí thải xe máy.
Theo đó, đối với xe máy đăng ký lần đầu trước năm 2002.
Thuộc năm hãng xe Honda, Yamaha, Suzuki, Piaggio, SYM.
Người dân có nhu cầu chuyển đổi sang xe máy mới sẽ được tư vấn, hướng dẫn.
Nếu đáp ứng các điều kiện của chương trình, chủ phương tiện sẽ nhận được các mức hỗ trợ tối đa lên đến 4 triệu đồng.
Khoản hỗ trợ tùy theo chính sách khuyến mại của từng hãng xe và giảm giá trực tiếp trên giá xe mới.
Để được hỗ trợ chuyển đổi xe máy cũ thải bỏ, người dân phải thỏa mãn các điều kiện sau.
Xe máy chính chủ, chủ phương tiện có hộ khẩu ở Hà Nội.
Xe máy thuộc các hãng Honda, Yamaha, Suzuki, Piaggio, SYM.
Đăng ký lần đầu trước năm 2002 và đăng ký tại Hà Nội.
Có đầy đủ các bộ phận, khung xe, động cơ, bình nhiên liệu, tay nắm, bánh xe, giảm sóc, ống xả.
Xe máy hoàn tất thủ tục thu hồi đăng ký xe, biển số xe với các cơ quan đăng ký.
Có giấy chứng nhận thu hồi đăng ký xe, biển số xe được cấp bởi cơ quan đăng ký.
Người dân đồng ý tự nguyện bàn giao lại xe máy cũ.
Đồng thời muốn chuyển sang xe mới thuộc 5 hãng xe Honda, Yamaha, Suzuki, Piaggio và SYM.
Đối với xe máy từ 5 năm trở lên, đăng ký trước năm 2000.
Người dân được tặng dầu nhất, trường hợp xe không đạt tiêu chuẩn khí thải.
Sẽ được hỗ trợ một phần chi phí bảo dưỡng tối đa không quá 200.000 đồng trên xe.
Để sửa chữa các bộ phận liên quan đến khí thải.
Chủ phương tiện cũng được kiểm tra miễn phí khí thải xe máy.
Khi chủ động mang xe thuộc năm hãng trên đến 8 điểm kiểm định hiện có tại các quận.
Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Cầu Giấy, Thanh Xuân và Hà Đông.
Trước đó, vào tháng 9 năm 2020, nêu ý kiến về việc thành phố Hà Nội thí điểm hỗ trợ kinh phí đổi xe gắn máy cũ.
Nhiều chuyên gia giao thông cho rằng chương trình này sẽ khó thực thi nếu không được làm bài bản.
Và được phân tích điều tra sâu.
Trả lời VTC News, Phó giáo sư Chu Công Minh, chuyên gia về giao thông cho rằng.
Trước khi thực hiện thí điểm, cơ quan chức năng của Hà Nội cần phỏng vấn và.

Có bao nhiêu phần trăm người muốn đổi từ xe máy cũ sang xe mới.
Việc này sẽ thực tế hơn thay là việc thành phố bỏ ra khá nhiều tiền thực hiện thí điểm mà không lấy ý kiến người dân.
Với 5.000 xe thí điểm được hỗ trợ từ 2 đến 4 triệu đồng.
Thì Hà Nội sẽ phải bỏ ra ngân sách từ 10 đến 20 tỷ đồng.
Nếu muốn làm như thế thì thành phố phải tính toán được nếu thay 5.000 xe cũ bằng 5.000 xe mới.
Thì tỷ lệ khí thải ảnh hưởng đến môi trường được giảm bao nhiêu phần trăm.
Và sau tính toán này thì phải xem có đáng để thành phố đầu tư hay không.
Ông Minh chia sẻ.
Cũng theo Phó Giáo sư Minh, nếu Hà Nội muốn làm thì cần phải làm bài bản ngay từ những bước đầu như khảo sát.
Điều tra, phỏng vấn người dân rồi mới lên kế hoạch.
Chứ không nên làm theo kiểu nửa vời và phải có những nghiên cứu rất sâu cho câu chuyện này.
Cùng quan điểm với Phó Giáo sư Chu Công Minh.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, nguyên giám đốc nhà xuất bản Giao thông Vận tải cho rằng.
Nếu lãnh đạo thành phố Hà Nội cấm những phương tiện quá hạn lưu thông.
Thì những người nghèo sẽ không có phương tiện mưu sinh.
Tuy nhiên, theo ông Thủy, phương án hỗ trợ từ 2 đến 4 triệu đồng trên xe vẫn còn ít.
Vì bây giờ một chiếc xe máy rẻ cũng phải có giá khoảng 18 triệu đồng.
Với sự hỗ trợ ít như thế thì nhiều người chắc chắn sẽ không mua xe mới.
Nếu chúng ta tăng số tiền hỗ trợ kinh phí cho người dân từ 6 đến 8 triệu đồng thì sẽ khả thi hơn.
Tuy nhiên, quá trình làm phải có sự chắt lọc chứ không thể làm đại trà được.
Nếu chúng ta làm đại trà thì số tiền sẽ quá lớn và vấn đề thực hiện sẽ rất khó khăn.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy chia sẻ.
Theo chuyên gia, trước tiên, thành phố cần phải xử lý những xe xả khói đen gây ô nhiễm khi lưu thông trên đường.
Với những xe này, lực lượng chức năng phải có phương án thương lượng và hỗ trợ với người dân để đổi sang xe mới.
Như vậy, bước đầu sẽ loại bỏ được những xe thải gây ô nhiễm môi trường, việc thực hiện sẽ khả thi hơn.
Ông Thủy cũng đóng góp thêm phương án là những xe cũ nào còn được phục hồi thì nên đưa vào xưởng để phục hồi.
Việc này nhằm giúp những xe giảm bớt khí thải ô nhiễm ra môi trường và giảm bớt chi phí hỗ trợ cho người dân.
Một cán bộ phòng cảnh sát giao thông, Công an thành phố Hà Nội cho biết, nếu muốn giảm lượng xe máy cũ cũng như lượng khí thải từ những xe này ra môi trường, thì trước hết nên quan tâm nhiều đến vấn đề hạ tầng giao thông cũng như các phương tiện công cộng.
Khi phương tiện công cộng tốt, người dân sử dụng các phương tiện này nhiều hơn thì không chỉ xe máy mà ngay cả ô tô tham gia lưu thông trên đường cũng sẽ giảm đi đáng kể.
Nếu chúng ta không đồng bộ hóa hạ tầng giao thông cũng như phương tiện công cộng thì những thay đổi này cũng khó có tính khả thi cao.
Vị cảnh sát giao thông nêu quan điểm.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 992.735 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.076 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 987.758 ca, trong đó có 841.237 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Cạn và Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh.

thở máy không xâm lấn chín mươi một ca thở máy không xâm lấn chín mươi một ca thở máy không xâm lấn chín mươi một ca thở máy không xâm lấn chín mươi một ca thở máy không xâm lấn chín mươi một ca
So với thế giới, tổng số ca tử vong ở Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tình hình xét nghiệm.
Số xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện được 23.370.536 mẫu cho 62.976.831 lượt người.
Tình hình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là chín mươi ba chín trăm sáu mươi hai sáu trăm sáu mươi năm liều
962 665 liều, trong đó tiêm mũi một là sáu mươi hai.
tiêm mũi hai là ba mươi một một trăm năm mươi năm sáu trăm bảy mươi ba liều
155.673 liều. Theo số liệu thống kê của trang mạng worldometer.info, cập nhật đến 6 giờ sáng ngày 11 tháng 11 giờ Việt Nam.
Tổng số ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn cầu là 251 970.
bốn năm trăm linh năm ca, trong đó có 5 tám mươi năm 524 người tử vong.
Số ca mắc mới tại Hàn Quốc lần đầu tiên tăng trở lại.
Ghi nhận 2.425 ca, trong đó 2.409 lây nhiễm trong cộng đồng sau khi nước này thực hiện chiến lược sống chung với COVID-19 kể từ ngày 1 tháng 11 vừa qua.
Tổng số ca mắc trên cả nước lên 385.831 ca, có 3.012 ca tử vong.
Tại châu Âu, làn sóng dịch COVID-19 ở Nga đang có dấu hiệu lây lan nhanh hơn.
Cộng hòa Séc ghi nhận 14.539 ca nhiễm mới, mức theo ngày cao nhất kể từ giữa tháng 3 và gần đến những mức cao nhất từ tháng.
Số ca phải nhập viện đã tăng lên 3.295 ca, trong đó có 462 ca phải điều trị tích cực.
Tính đến ngày 9 tháng 11, Séc đã có 6,14 triệu người được tiêm chủng đủ vaccine trong tổng số 10,7 triệu dân.
hungary thông báo ghi nhận tám bốn trăm ba mươi bốn ca mắc mới covid mười chín trong hai mươi bốn giờ qua cao nhất kể từ đầu tháng bốn ở nước này